Tỉnh Bắc Kạn đã tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm ngày giải phóng tỉnh Bắc Kạn. Dự lễ kỷ niệm có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Cùng dự có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, lãnh đạo các bộ, ban ngành và đoàn thể trung ương và các tỉnh, thành phố.
Các đồng chí cán bộ lão thành cách mạng, các mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo tỉnh Bắc Kạn qua các thời kỳ.
Vang, tinh thần lao động cần cù, sáng tạo, vượt qua khó khăn để xây dựng Bắc Kạn ngày càng phát triển, cần phát huy mạnh mẽ những tiềm năng lợi thế, phấn đấu là một địa phương phát triển khá trong vùng.
Thực hiện thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ Đại hội Đảng bộ tỉnh đã đề ra.
Cùng với cả nước, tôi xin đề nghị các đồng chí lãnh đạo tỉnh cần tập trung chỉ đạo.
Phân tích, đánh giá những thời cơ, thuận lợi và khó khăn, thách thức.
Nhất là trong bối cảnh hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng.
Các đồng chí cần tập trung chỉ đạo sớm hoàn thành để phục vụ tốt Đại hội Đảng bộ tỉnh vào năm 2020.
Cũng trong buổi lễ, tỉnh Bắc Kạn đã trao tặng huy hiệu vì sự nghiệp phát triển tỉnh Bắc Kạn.
Cho các cá nhân tiêu biểu là lão thành cách mạng, anh hùng lực lượng vũ trang.
Bà mẹ Việt Nam anh hùng và các đồng chí lãnh đạo tiền nhiệm của tỉnh.